Nhằm tạo điều kiện cho việc cung ứng hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã ký văn bản cho phép nhân viên siêu thị, cửa hàng tiện lợi.
Hàng bình ổn được chạy ở trên đường từ 18 h đến 6 giờ sáng trong thời gian tăng cường biện pháp giãn cách xã hội.
Chỉ đạo được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong đưa ra chiều ngày 9 tháng 8.
Sau đề xuất của Sở Công Thương nhằm tạo điều kiện cho các đơn vị chuẩn bị công tác hậu cần.
Sắp xếp hàng hóa, vệ sinh khử khuẩn ở khu vực kinh doanh.
Theo đó, Sở Công Thương sẽ phối hợp với các bên liên quan xác định danh sách nhân viên được phân công.
Và cập nhật về hệ thống dữ liệu dùng chung trên cổng thông tin điện tử của sở.
Theo danh sách được xác nhận, giám đốc các siêu thị, cửa hàng tiện lợi sẽ cấp thẻ công tác.
Hoặc giấy xác nhận cho nhân viên để được chạy trên đường từ 18 h đến 6 h sáng.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm soát sẽ kiểm tra và tạo điều kiện đi đường.
Trước đó từ ngày 26 tháng 7, người dân được yêu cầu hạn chế tối đa ra đường.
Các cửa hàng, cơ sở kinh doanh phải đóng cửa từ 18 h đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Trong khung giờ này, chỉ một số trường hợp được ra đường như cấp cứu, lực lượng làm công tác phòng chống dịch.
Phóng viên, phát hành báo, công nhân vệ sinh môi trường, xe chở hàng thiết yếu đưa đón lực lượng làm nhiệm vụ phòng dịch.